Và xe container. Vụ việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 10 phút ngày 12 tháng 2 tại km 289 800 quốc lộ 1, đoạn thuộc địa bàn phường Bắc Sơn.
Camera an ninh đã ghi lại được cảnh chiếc xe tải đang sang đường bị xe container chạy tốc độ cao tông mạnh ngang sườn.
Khiến cho chiếc xe tải bắn lên vỉa hè lao vào nhà ven đường.
Cú tông mạnh khiến cho chiếc xe tải bị hất tung rồi bay lên vỉa hè, phá hỏng một đoạn hàng rào của nhà dân bên đường.
Kính xe tải vỡ nát. Rất may, vụ tai nạn giao thông không gây thiệt hại về người.
Nhưng chiếc xe tải hư hỏng nặng.